Để phục vụ nhân dân trong các ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2023.
Ngành y tế tp hcm đã bố trí đầy đủ các ca trực tại các bệnh viện.
Nhằm chăm sóc và bảo vệ sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Tại 104 bệnh viện tuyến thành phố, bệnh viện tuyến quận, huyện và các bệnh viện tư nhân.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch cụ thể, phân công cho các bác sĩ, điều dưỡng và các kỹ thuật viên.
Lịch trực Tết Dương lịch, bảo đảm chăm sóc và bảo vệ sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Tại bệnh viện chúng tôi thì trực của chúng tôi là thường xuyên 24/7.
Và chúng tôi có 4 cấp trực, từ trực lãnh đạo, lãnh đạo bệnh viện.
Chúng tôi luôn luôn là bảo đảm thường xuyên để chỉ đạo công tác chuyên môn cũng như là công tác tổ chức.
Thứ hai đó là trực về chuyên môn, chúng tôi có đầy đủ các đội ngũ cán bộ bác sĩ trực về chuyên môn.
Nội khoa, ngoại khoa cũng như là các chuyên khoa về cận lâm sàng.
Để bảo đảm cái việc là xử trí cấp cứu.
Những trường hợp mà bệnh nhân bị bệnh trong những ngày nghỉ lễ.
Ngoài các ca trực cấp cứu, trực kíp mổ, trực điều trị, các bệnh viện còn bố trí các xe trực cấp cứu.
Và bố trí các kíp trực đến tận nhà của các bệnh nhân khi có yêu cầu cấp cứu người bệnh.
Đặc biệt thì tăng cường cái cấp cứu ngoài bệnh viện để làm sao để khi mà có cái nhu cầu về cái chăm sóc tại nhà.
Đó thì chúng tôi tiếp tục để hỗ trợ cho bà con và có thể là an tâm trong công việc là Tết năm nay.
Sở Y tế thành phố cũng đã.
Chỉ đạo các bệnh viện có kế hoạch chủ động dự trữ thuốc, máu, dịch truyền.
Phương tiện cấp cứu để tiếp nhận và điều trị cho người bệnh kịp thời.
Xây dựng phương án chủ động đối phó với dịch bệnh, ngộ độc, tai nạn, cấp cứu hàng loạt.
Xây dựng kế hoạch và đảm bảo công tác phòng chống cháy nổ, thảm họa.
Thực hiện tốt công tác khám chữa bệnh, cấp cứu cho người dân.